Tại thành phố Hồ Chí Minh, sau hơn một tháng triển khai thu phí đỗ xe dưới lòng đường.
Vỉa hè, ngân sách đã thu về hơn 400 triệu đồng tiền phí.
Và tình hình trật tự an toàn giao thông ở nhiều tuyến đường đã có những chuyển biến khá tích cực.
Mức thu phí từ 20.000 đồng đến 40.000 đồng trên giờ trên ngày, cao gấp nhiều lần mức phí cũ.
Nên số lượng xe dừng đỗ tại 23 tuyến đường thuộc quận 1, quận 5 và quận 10 đã giảm nhiều so với trước.
Tình trạng đỗ xe nhiều giờ ít xảy ra, nhờ đó giao thông đi lại cũng thông thoáng hơn.
Tuy vậy, qua khảo sát, đánh giá của ngành chức năng.
Việc áp dụng thu phí theo tin nhắn phần mềm chưa phát huy hiệu quả, còn xảy ra thất thoát nguồn thu.
Mới đây, ngành giao thông thành phố đề xuất mở thêm nhiều điểm đỗ xe có thu phí theo giờ ở nhiều tuyến đường khác trên địa bàn.